Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội làm việc với Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Về một số nội dung trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa mười bốn.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội chủ trì buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Đã kiến nghị một số vấn đề đại biểu và cử tri Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Cụ thể là vấn đề bảo vệ môi trường nhìn từ vụ cháy tại công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Vấn đề ô nhiễm bụi không khí và nhất là vấn đề ô nhiễm nguồn nước, an ninh nguồn nước.
Qua vụ đổ trộm dầu thải vào đầu nguồn cấp nước sạch sông Đà vừa xảy ra.
Gây rất nhiều hệ lụy đối với cuộc sống sinh hoạt và sức khỏe của người dân thủ đô.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết, Hà Nội đang cố gắng khắc phục hậu quả.
Bảo đảm đủ nước cho người dân.
Sau ngày 20 tháng 10, các cơ quan chuyên môn, đơn vị liên quan sẽ tiến hành giám định liên tục.
Nếu kết quả đạt tiêu chuẩn mới thông báo cho người dân tiếp tục dùng nước sông Đà trở lại bình thường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng mong muốn chính phủ có cơ chế đặc thù.
Để Hà Nội làm tốt công tác bảo đảm an ninh, an toàn nguồn nước.
Bảo đảm nguồn nước cung cấp cho người dân trên địa bàn thành phố.